Ngay sau khi nắm bắt tình hình mưa lũ tại Hà Giang chiều ngày 22 tháng 7,
Đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã đi kiểm tra, nắm bắt tình hình thiệt hại.
Và kiểm tra công tác khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra tại các huyện Vị Xuyên, Quản Bạ và Hà Giang.
Trong hai ngày 20 và 21 tháng 7, mưa lũ và sạt lở đất tại Hà Giang đã làm 5 người chết, 2 người bị thương.
Hơn 60 nhà bị đất đá vùi lấp, lũ cuốn trôi hoàn toàn, gần 250 ha hoa màu ao cá bị ảnh hưởng.
Tại thành phố Hà Giang, cả 8 xã phường ngập úng cục bộ, khiến 2.700 nhà dân chìm trong biển nước.
Nhiều tuyến quốc lộ, tỉnh lộ cũng sạt lở nghiêm trọng.
Riêng tuyến quốc lộ 2, hàng nghìn mét khối đất đá sạt lở khiến thành phố Hà Giang gần như bị cô lập.
Tại huyện Quản Bạ, mưa lớn gây lũ ống kéo theo hàng nghìn mét khối đất đá chảy xuống vùi lấp nhà máy thủy điện Thái An.
Khiến nhà máy phải dừng hoạt động, ước tính thiệt hại lên đến hơn 80 tỷ đồng, chưa tính thiệt hại của hai nhà máy thủy điện. Mọi năm thì coi như lũ nó cũng rất nhỏ, nhưng mà đặc biệt có cái năm nay là coi như thế là nó.
Ngay sau khi nước rút, cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang phối hợp với chính quyền địa phương hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả.
Dọn dẹp nhà cửa đường phố, tránh nguy cơ bùng phát dịch bệnh và sớm đi vào ổn định cuộc sống.
Tỉnh Hà Giang nhanh chóng chỉ đạo các địa phương cử lực lượng xuống cơ sở, nắm bắt tình hình, khẩn trương khắc phục thiệt hại theo phương châm 4 tại chỗ.
Kịp thời ứng cứu di rời nhân dân đến nơi an toàn.

kịp thời ứng cứu di rời nhân dân đến nơi an toàn
Biến bất thường, Hà Giang cần làm tốt hơn nữa công tác phòng chống và chủ động đưa ra những kịch bản cụ thể trong việc ứng phó với mưa lũ, cùng với đó là làm tốt công tác an sinh xã hội, hỗ trợ các gia đình có người chết, người bị thương và các gia đình bị hư hỏng nhà cửa.